Và các bạn, bây giờ là bản tin thời sự trưa của truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ Bảy ngày 31 tháng 12, chương trình có những nội dung.

Trong phần tin quốc tế, mời quý vị cùng điểm lại 10 sự kiện nổi bật thế giới năm 2015.
Tối qua tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Phú Thọ đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 125 năm ngày thành lập, 20 năm ngày tái lập tỉnh Phú Thọ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự và trao tặng.
Huân chương độc lập hạng nhất cho Đảng bộ và nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Cùng tham dự còn có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, Trưởng ban Chỉ đạo Tây Bắc.
Từ một tỉnh nghèo, thuần nông, cơ cấu kinh tế nông nghiệp chiếm tỷ trọng lớn.
Đến nay, Phú Thọ luôn duy trì tốc độ tăng trưởng kinh tế cao hơn mức trung bình của cả nước, cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tích cực, khu vực công nghiệp và dịch vụ chiếm trên 76%, du lịch từng bước trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, hệ thống hạ tầng kinh tế xã hội phát triển đồng bộ, diện mạo các vùng đô thị, nông thôn khởi sắc, tỷ lệ hộ nghèo giảm mạnh, đưa Phú Thọ thoát khỏi tỉnh nghèo. Công tác xây dựng Đảng được chú trọng, năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của các tổ chức Đảng được nâng lên, hệ thống chính trị được củng cố ngày càng vững mạnh. Quốc phòng.
An ninh được tăng cường, trật tự an toàn xã hội được giữ vững. Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận những thành tựu to lớn, toàn diện mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Phú Thọ ưu tiên phát triển các ngành công nghiệp, các ngành có thế mạnh, sản phẩm có hàm lượng trí tuệ, giá trị gia tăng cao, công nghệ thân thiện môi trường, phát triển du lịch bền vững, nhất là du lịch tâm linh, hướng về cội nguồn, sinh thái nghỉ dưỡng.
phát biểu tại lễ kỷ niệm chủ tịch nước trần đại quang ghi nhận những thành tựu to lớn toàn diện mà đảng bộ chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh phú thọ ưu tiên phát triển các ngành công nghiệp các ngành có thế mạnh sản phẩm có hàm lượng trí tuệ giá trị gia tăng cao công nghệ thân thiện môi trường phát triển du lịch bền vững nhất là du lịch tâm linh hướng về cội nguồn sinh thái nghỉ dưỡng

tướng yêu cầu đảng bộ chính quyền và nhân dân thành phố động lực hơn nữa để xây dựng đà nẵng trở thành thành phố động lực của cả nước và mang tầm vóc trong khu vực

Tiết được vạch ra. Trước đó, các lực lượng an ninh Iraq cũng đã giành lại được quyền kiểm soát làng Sada ở phía bắc thành phố Mosul.
Hiện công tác dọn dẹp chiến trường và rà phá bom mìn đang được gấp rút triển khai.
Với sự trợ giúp của Liên minh quốc tế chống khủng bố do Mỹ đứng đầu.
Quân chính phủ Iraq ngày 17 tháng 10 đã phát động chiến dịch quân sự.
Được coi là có quy mô lớn nhất kể từ năm 2003 nhằm giành lại Mosul.
Tuy nhiên tới nay, các lực lượng an ninh Iraq mới giải phóng được 1/4 diện tích thành phố Mosul.
Do vấp phải sự phản kháng quyết liệt từ các tay súng IS. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự trưa nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.